Huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam là nơi có nhiều cây dược liệu quý hiếm như sâm Ngọc Linh.
Quế trà my, sâm nam, dạo cổ lam, đương quy.
Song song với việc bảo tồn nguồn gen, phát triển nguồn dược liệu.
Lần đầu tiên huyện Nam Trà My đã biên soạn giáo trình về cây dược liệu đưa vào giảng dạy.
Trong chương trình ngoại khóa.
Đây là một cách làm mới nhằm giúp học sinh dân tộc thiểu số nâng cao hiểu biết.
Ý thức bảo vệ, động viên gia đình phát triển nguồn dược liệu quý và nâng cao ý thức bảo vệ rừng.
Đây là buổi học ngoại khóa về tìm hiểu cây dược liệu của các em học sinh lớp.
8, trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Trà Gion, huyện Nam Trà My.
Tại đây, các em học sinh được tìm hiểu về tác dụng quý của các loài cây dược liệu như.
Quế, sâm nam, giảo cổ lam, đương quy và đặc biệt là cây sâm Ngọc Linh.
Vừa học lý thuyết, vừa thực hành tại vườn ươm của nhà trường đã giúp học sinh nắm vững kiến thức.
Về cây dược liệu và động viên gia đình tham gia trồng cây dược liệu, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Khi con học buổi ngoại khóa, con đã tìm hiểu được rất là nhiều điều như trồng cây dược liệu.
Và những cách chăm sóc. Qua đó cho chúng con biết rằng cây dược liệu quý và nên phát triển cây dược liệu.
Từ thành công của mô hình giảng dạy ngoại khóa cây dược liệu ở trường Trà Gion.
Từ năm học này, huyện Nam Trà My sẽ đưa giáo trình này vào giảng dạy ngoại khóa.
Ở các trường trung học cơ sở.
Đây là một trong nhiều giải pháp nhằm bảo tồn và phát triển cây dược liệu trên địa bàn huyện. Chúng tôi có cái ý định là.

Sau đó mình đi vào thực tế từng trường, từng trường.
Để việc bảo tồn phát triển cây dược liệu quý mang tính bền vững và có tính chiến lược quốc gia.
Thiết nghĩ ngoài việc đầu tư của nhà nước, sự tham gia của doanh nghiệp và người dân.
Thì việc gieo mầm ý thức hiểu biết và bảo vệ cây dược liệu ngay trong học đường.
Là bài học cần được nghiên cứu và nhân rộng ở những địa phương có tiềm năng phát triển cây dược liệu quý hiếm này.